Những ngày tới tại khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên trời có nắng nhiều cùng nền nhiệt tăng từng ngày.
Lên ngưỡng là từ 23 đến 36 độ.
Có nơi còn cao hơn và có nắng nóng.
Ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Chịu tác động nhiều hơn của sự phát triển và mở rộng.
Của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên hầu như là không mưa.
và là nơi có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Cục bộ có nơi còn vượt ngưỡng 40 độ.
Cường độ nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Tại khu vực Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đến 4 ngày tới cũng duy trì nắng nóng diện rộng.
Do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Kết hợp với khối không khí khô nóng.
Từ biển lấn vào.
Khiến mức nhiệt trưa chiều tăng lên ngưỡng.
Là từ 35 đến 38 độ.
Riêng vùng núi phía Tây sẽ có những điểm nhiệt độ.
Lên đến 39 đến 41 độ.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Bà con nơi đây cần hết sức đề phòng.
Tình trạng khô nóng có thể gây tăng.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Hay là nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Có thể khiến quá tải điện, gây cháy nổ, hỏa hoạn.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất giao động.
Là từ 33 đến 36 độ.
Các tỉnh thành còn lại từ Khánh Hòa.
Đến Bình Thuận có mức nhiệt dễ chịu hơn.
Trưa chiều trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên.
Vẫn đang trong thời kỳ ít mưa.
Ngày nắng với nhiệt độ là từ 20 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lưu ý là khoảng thời kỳ.
Ngày 21 đến ngày 22 tháng 4.
Thì có thể xuất hiện mưa, mưa rào.
Và rông rải rác về chiều tối.
Người dân cần đề phòng khả năng xảy ra.
Sấm sét, gió giật trong cơn dông.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Ngoại trừ đêm ngày 21 và ngày 22.
Có thể xuất hiện mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Thì thời gian còn lại phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 24.
Đến 35 độ tại Nam Bộ.
Riêng miền Đông sẽ có nhiều điểm nắng nóng.
Trên 35 độ.